Gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Thị Thúy, chú huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa bị công an huyện Gò Dầu ra quyết định khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản, đồng thời ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Được biết, đối tượng Thúy đã thực hiện 21 vụ trộm cắp ở huyện Gò Dầu và Bến Cầu.
Thủ đoạn gây án là dùng xe mô tô chở theo con nhỏ chạy trên đường, thấy bất kỳ quán tạp hóa hay là cửa hàng buôn bán nào thì ghé vào giả vờ hỏi mua đồ để lợi dụng chủ cửa hàng tạp hóa không chú ý thì ra tay trộm tiền hoặc trộm điện thoại mang đi bán lấy tiền.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.